Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình cho biết.
Đơn vị vừa đấu tranh thành công chuyên án bắt hai đối tượng và thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Vào ngày 28 tháng 6, tuần tra kiểm soát trên tuyến đường nối giữa đường mòn Hồ Chí Minh với đường tránh thành phố Đồng Hới.
Công an phát hiện có một nam thanh niên biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra xác định đối tượng là Trương Công Linh, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Thu giữ gần 2 viên ma túy tổng hợp đối tượng mang theo.
Tiếp tục mở rộng, Công an tỉnh Quảng Bình đã khám xét khẩn cấp, bắt đối tượng có liên quan là Bùi Tuấn Anh, trú tại huyện Quảng Ninh.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt Nguyễn Bá Nguyên Trường, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy và 8 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tổng hợp hình phạt là tù chung thân.
Từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2022, tại khu vực cầu vượt Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trường nhiều lần mua ma túy của một người không rõ lai lịch mang về cất giấu sử dụng.
Vào tháng 7 năm 2022, Trường lên mạng xã hội mua một gói ma túy đá, 64 viên thuốc lắc với tổng số tiền là 40 triệu đồng.
Công an huyện Trảng Bom tiến hành kiểm tra hành chính tại nhà trường thì phát hiện có nhiều loại ma túy với khối lượng hơn 420 gram.
Liên quan đến những sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7203D tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào ngày 1 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phê chuẩn các quyết định khởi tố, bắt tạm giam của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh.
Đối với Nguyễn Hòa Quất là giám đốc trung tâm.
Và Bùi Chiến Thắng, đăng kiểm viên về hành vi nhận hối lộ.
Từ năm 2019 đến khoảng đầu năm 2023, Quất và Thắng đã nhiều lần thỏa thuận trực tiếp hoặc qua trung gian nhận tiền của chủ phương tiện.
Đối với 68 hồ sơ cải tạo, hoán cải xe ô tô vận tải để bỏ qua sai phạm thiếu sót trong hồ sơ nghiệm thu.
Cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật cho các phương tiện ô tô vận tải sai quy định.
Tổng số tiền mà Quất và Thắng đã nhận là hơn 700 triệu đồng.
Thưa quý vị.
Hôm nay nắng nóng thì gần như là phủ khắp cả ở ba miền Bắc Bộ và đặc biệt nóng hơn nữa là Trung Bộ.
Nhiệt độ từ 37 đến 38 độ C, có nơi còn trên 39 độ C.
Vâng ạ, thời tiết khắc nghiệt lại là cuối tuần nên hầu như là các gia đình đều sử dụng điều hòa cả ngày.
Tuy nhiên thì điều này cũng chưa hẳn là tốt cho sức khỏe quý vị ạ.
Chúng ta nên tìm thời điểm hợp lý để cho các thiết bị điện được nghỉ ngơi.
Vừa giúp không khí trong phòng được lưu thông, vừa tiết kiệm được điện năng cho gia đình.
Vâng, khác với nắng gắt và nhiệt cao tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Tại Nam Bộ thì cái nóng có phần dịu hơn và vẫn xuất hiện mưa về chiều.
Khu vực này trong những ngày vừa qua thì xuất hiện tình trạng ngập úng.
Tại nhiều tuyến đường đô thị gây bất tiện cho việc đi lại cũng như là cuộc sống của người dân.
Vì vậy mà quý vị lưu ý là hạn chế di chuyển khi có mưa lớn.
Và nhà ở tại các tuyến phố hay xuất hiện ngập thì hãy chủ động kê cao đồ đạc nhất.
Là các thiết bị điện trong nhà để đảm bảo an toàn.
Đó là một số lưu ý nhỏ để mở đầu chương trình ngày hôm nay.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng tỉnh thành thì chúng tôi sẽ gửi tới quý vị ở phần sau.
Còn ngay bây giờ mời quý vị đến với phần tin chi tiết.
Liên quan đến những sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7203D tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào ngày 1 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đối với Nguyễn Hòa Quất, giám đốc trung tâm và Bùi Chiến Thắng.
Đăng kiểm viên về hành vi nhận hối lộ.
Kết quả điều tra bước đầu xác định từ năm 2019 đến khoảng đầu năm 2023.
Nguyễn Hòa Quất và Bùi Chiến Thắng đã nhiều lần thỏa thuận trực tiếp hoặc qua trung gian.
Nhận tiền của chủ phương tiện đối với 68 hồ sơ cải tạo, hoán cải xe ô tô vận tải.
Để bỏ qua sai phạm, thiếu sót trong hồ sơ nghiệm thu.
Cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật cho các phương tiện ô tô vận tải sai quy định.
Tổng số tiền Nguyễn Hòa Quất và Bùi Chiến Thắng đã nhận là hơn 700 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được các cơ quan tiến hành tố tụng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều tra mở rộng đối với các hành vi của các bị can nhận hối lộ.
Các đối tượng đưa hối lộ và các đối tượng môi giới hối lộ để xử lý theo quy định.
Mua ma túy về rồi cất giấu trong loa và nhiều địa điểm khác trong nhà.
Một đối tượng vừa bị lực lượng công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Thu giữ 8 viên hồng phiến và 35 gram ma túy dạng đá.
Đối tượng bị bắt giữ là Ngô Đức Thành, trú tại thành phố Vinh.
Thu giữ 8 viên ma túy tổng hợp và 35 gram ma túy đá.
Cùng một số vật chứng có liên quan khác. Để qua mắt lực lượng công an.
Sau khi có ma túy, Thành đã chia nhỏ và cất giấu tại nhiều địa điểm trong nhà.
Như loa, cửa sổ, rồi sau đó bán cho các đối tượng nghiện.
Bộ Y tế vừa ký quyết định thành lập 7 đoàn đi kiểm tra giám sát.
Chỉ đạo công tác phòng chống sốt xuất huyết và tay chân miệng.
Tại các tỉnh thành phố trọng điểm trong tháng 6 và tháng 7.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Tĩnh, An Giang, Kiên Giang, Sóc Trăng.
Các đoàn sẽ kiểm tra nội dung việc triển khai kế hoạch hoạt động.
Phòng chống dịch bệnh năm 2023, công tác chuyên môn về dự phòng.
Giám sát xử lý ổ dịch, tổ chức chiến dịch diệt bọ gậy loang quang.
Rửa tay bằng xà phòng.
Vai trò của chính quyền các cấp, huy động các ban ngành đoàn thể.
Tham gia phòng chống bệnh tay chân miệng và sốt xuất huyết.
Tại địa phương, thu dung điều trị, truyền thông và đáp ứng chống dịch.
Đoàn sẽ có các đánh giá nhận định tình hình và đề xuất.
Các giải pháp kiểm soát bệnh tay chân miệng, sốt xuất huyết.
Trong thời gian tới.
Thưa quý vị, khám chữa bệnh bằng căn cước công dân thay thế.
Chiếc thẻ bảo hiểm y tế, khai báo lưu trú và xác thực định danh điện tử.
Gắn với từng cơ sở y tế khám chữa bệnh. Mô hình này vừa được.
Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Sở Y tế ra mắt để phục vụ.
Nhân dân. Đây được xem là bước đi quan trọng nhằm hiện thực hóa.
Các mục tiêu theo lộ trình của đề án 06 trên địa bàn tỉnh.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam trong những ngày đầu khai trương.
Mô hình, người dân được tuyên truyền về tiện ích sử dụng căn cước công dân.
Có tích hợp thông tin bảo hiểm y tế để làm thủ tục.
Lần đầu tiên sử dụng căn cước công dân thay thế thẻ bảo hiểm y tế để khám bệnh.
Chưa đầy một phút, bà Thấn đã hoàn thành việc kiểm tra thông tin và chờ đến lượt khám.
Dùng thẻ căn cước này để đi khám bệnh thì rất là thuận lợi hơn những lần trước.
Vì mỗi mấy lần là mình dùng cái thẻ bảo hiểm thì mỗi khi mà hết hạn là phải đăng ký trở.
Lại cho nên là nó không thuận lợi cho người khám bệnh và có thẻ căn cước.
Này đó là mình đi đâu mình đưa ra là họ cũng có dùng và họ khám cho mình rất là thuận lợi.
Trong những ngày đầu khai trương, Công an tỉnh Quảng Nam còn hướng dẫn cài đặt ứng dụng VNeID cho công.
Dân. Đối với những trường hợp đã cài đặt VNeID mức 2 thì không cần phải sử dụng thẻ căn cước công.
Dân gắn chip vẫn có thể khám chữa bệnh. Ngoài ra, khi người dân đến điều trị nội trú hay chăm.
Nuôi người nhà tại bệnh viện sẽ được nhân viên y tế hướng dẫn khai báo lưu trú và xác thực.
Định danh điện tử trên app VNeID. Chúng tôi cũng đã chỉ đạo công an các cấp từ công an tỉnh đến.
Công an các huyện, cấp phường là chuẩn bị tốt các điều kiện để hỗ trợ cho các cơ sở y tế trong cái.
Việc là tiếp nhận cái thông báo lưu trú ở các cơ sở khám chữa bệnh và là hướng dẫn, đào tạo và tập.
Huấn cho nhân viên y tế ở các cơ sở khám chữa bệnh, kể cả trong và ngoài công lập để triển khai thực.
Với sự hỗ trợ của Công an tỉnh, với sự phối hợp của Bảo hiểm xã hội Quảng Nam, chúng tôi đã triển.
Khai ở tất cả cơ sở về mặt tinh thần và hiện tại các cơ sở đang chuẩn bị về trang thiết bị, về con.
Người được đào tạo, các nhân viên được đào để cài đặt các ứng dụng, và với sự hỗ trợ này thì tất.
Cả các đơn vị y tế đang tiến hành thực hiện và chúng tôi đã có những cái kế hoạch rất cụ thể.
Mô hình điểm ứng dụng tiện ích của căn cước công dân trong khám chữa bệnh là bước tiến quan trọng cải cách.
Thủ tục hành chính, giúp người dân tiết kiệm thời gian, hạn chế mang theo nhiều loại giấy tờ. Đồng.
Thời giúp cơ sở khám chữa bệnh thực hiện tốt công tác quản lý, theo dõi tình hình sức khỏe người dân.
Việc triển khai đồng bộ còn giúp người dân dần tiếp cận với số hóa khi giao dịch, nhận thức rõ tiện ích.
Của chuyển đổi số mang lại. Mô hình này đang được nhân rộng đến tất cả cơ sở khám chữa bệnh trong và.
Ngoài công lập.
Vâng, có thể khẳng định đề án 06 đã đem lại những bước tiến quan trọng trong cải cách thủ tục hành.
Chính và đem lại rất nhiều tiện ích cho người dân. Ghi nhận tại Hà Nội, từ ngày 1 tháng 7 thì Hà Nội bắt.
Đầu thực hiện tuyển sinh đầu cấp bắt đầu từ khối lớp 1. Điểm mới trong công tác tuyển sinh đầu cấp.
Của Hà Nội năm nay là trong hồ sơ của học sinh không yêu cầu giấy xác nhận thông tin về cư trú.
Dù tuyển sinh theo mô hình trực tuyến, thế nhưng trong ngày đầu tiên thì khá đông phụ huynh vẫn.
Đến trường để nhờ hỗ trợ cũng như là hoàn thiện hồ sơ cho con.
Hà Nội triển khai điểm mới trong công tác tuyển sinh đầu cấp, không yêu cầu giấy xác nhận thông tin.
Về cư trú trong hồ sơ của học sinh. Phụ huynh khi đăng ký tuyển sinh cho con chỉ cần cung cấp thông.
Tin họ tên kèm mã định danh cá nhân. Các trường nhận được thông tin sẽ phối hợp với công an xã.
Phường thị trấn xác nhận cư trú để tạo thuận lợi cho việc phân luồng học sinh. Theo kế hoạch, tuyển.
Sinh đầu cấp Hà Nội khối lớp 1 kéo dài từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 7, mầm non 5 tuổi từ.
Ngày mùng 4 đến ngày mùng 6 tháng 7, lớp 6 từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9 tháng 7. Trong trường hợp.
Chưa đăng ký tuyển sinh trực tuyến trong thời gian nói trên, phụ huynh học sinh có thể trực.
Tiếp đến trường nộp hồ sơ tuyển sinh trong thời gian từ ngày 13 đến ngày 18 tháng.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2023, xe kinh doanh vận tải phải lắp đặt thiết bị giám.
Sát hành trình có tích hợp camera mới được cấp phù hiệu, biển hiệu và thêm một số chính sách đáng chú ý khác.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành thông tư 06/2023 sửa đổi bổ.
Sung một số điều của Thông tư 39/2016 về hoạt động cho vay của tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Đối với khách hàng. Thông tư yêu cầu các tổ chức tín dụng không được cho khách vay vốn để gửi tiết.
Kiệm, mua vàng miếng, đảo nợ. Thông tư này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2023. Theo Nghị định 47/2022.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2023, xe kinh doanh vận tải phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình có.
Tích hợp camera mới được cấp phù hiệu biển hiệu. Cụ thể, xe kinh doanh vận tải bắt buộc phải lắp camera.
Hành chính bao gồm ô tô kinh doanh vận tải hành khách có sức chứa từ 9 chỗ, kể cả người lái xe trở lên và ô tô.
Kinh doanh vận tải hàng hóa bằng container, xe đầu kéo. Phù hiệu là mẫu giấy hoặc mẫu tem được cấp.
Cho phương tiện hoạt động vận tải, các phương tiện bắt buộc phải dán khi lưu thông trên đường. Chính.
Phủ vừa ban hành Nghị định 44/2023 quy định chính sách giảm thuế giá trị gia tăng VAT. Theo đó, giảm.
Thuế VAT đối với các nhóm hàng hóa, dịch vụ đang áp dụng mức thuế suất 10%, trừ một số nhóm hàng hóa, dịch vụ chịu thuế đặc.
Biệt. Việc giảm thuế VAT cho từng loại hàng hóa dịch vụ được áp dụng thống nhất tại các khâu nhập khẩu.
Sản xuất, gia công, kinh doanh thương mại. Trường hợp hàng hóa, dịch vụ thuộc đối tượng không chịu thuế.
VAT hoặc chịu thuế VAT 5% thì không được giảm thuế VAT. Nghị định này có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Như thường lệ vào Chủ nhật hàng tuần thì mời quý vị cùng tôi điểm qua một số nội dung đáng chú ý được.
Các báo đăng tải trong tuần. Báo Công an Nhân dân ra trong tuần để đăng tải bài viết có nhan đề nhận.
Diện các thủ đoạn để tránh sập bẫy khi lừa đảo trực tuyến gia tăng. Theo Cục An toàn Thông tin.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thời gian vừa qua, các vụ lừa đảo trực tuyến đã và đang diễn biến phức tạp trên môi trường số.
Các chuyên gia cho rằng bên cạnh các giải pháp kỹ thuật, việc nâng cao nhận thức nhằm trang bị cho mỗi cá nhân những kiến thức và kỹ năng cơ bản.
Để có thể nhận diện các thủ đoạn lừa đảo trực tuyến khi tham gia vào môi trường mạng là hết sức cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Cục An toàn thông tin khuyến cáo người dùng cần quan tâm bảo vệ thông tin cá nhân, không tiết lộ thông tin cá nhân quan trọng.
Như số căn cước công dân, số chứng minh nhân dân, số tài khoản ngân hàng hoặc mật khẩu cho bất kỳ ai trên mạng xã hội.
Hay qua các tin nhắn không xác định nguồn gốc.
Đặc biệt, người dân nếu sử dụng giao dịch qua tài khoản ngân hàng cần lưu ý kỹ hóa đơn chuyển khoản.
Không giao hàng hóa cho bất kỳ ai khi chưa nhận được tiền trong tài khoản ngân hàng.
Kể cả khi kẻ gian cung cấp hình ảnh đã chuyển khoản thành công.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa thông báo tước quyền tự xác định chỉ tiêu tuyển sinh.
Trong 5 năm đối với một số trường đại học do vi phạm về tuyển sinh.
Động thái này được nhiều chuyên gia và dư luận xã hội ủng hộ nhằm đảm bảo công bằng.
Minh bạch trong tuyển sinh. Thông tin đăng tải trên báo Đại Đoàn Kết số ra trong tuần.
Quyết định này được đưa ra vì trước đó các trường này bị thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo xử phạt.
Vì đã có hành vi vi phạm quy định về số đối tượng, điều kiện chỉ tiêu tuyển sinh.
Việc các trường bị tước quyền tự xác định chỉ tiêu tuyển sinh không đồng nghĩa với trường dừng tuyển sinh.
Thay vào đó, trong thời gian này, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ xác định và thông báo chỉ tiêu tuyển sinh.
Cho các trường theo quy định của Luật Giáo dục Đại học. Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng.
Các trường phải xác định chỉ tiêu theo đúng các điều kiện đảm bảo chất lượng, gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và Bộ sẽ xem xét giao chỉ tiêu cho các trường sau khi đã trừ đi số chỉ tiêu đã tuyển vượt năm trước.
Báo Lao động số ra trong tuần thì đăng tải bài viết có nhan đề mua bán giấy tờ giả để hưởng bảo hiểm xã hội.
Lao động đánh mất quyền lợi chính đáng.
Nội dung bài viết đề cập đến tình trạng thời gian qua, tình trạng mua bán giấy khám sức khỏe giả.
Giấy chứng nhận giả để nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội diễn ra công khai trên mạng xã hội.
Hành vi này không những vi phạm pháp luật mà còn khiến người lao động đánh mất quyền lợi chính đáng của mình.
Theo các luật sư, trường hợp bác sĩ và công nhân cấu kết với nhau để phù phép từ người mạnh khỏe.
Trở thành bệnh nhân nhằm mục đích trục lợi bảo hiểm xã hội được coi là đồng phạm.
Và đều bị xử phạt hành chính hoặc xử lý hình sự tùy theo tính chất mức độ hành vi vi phạm của họ.
Theo các quy định nêu trên.
Ngoài việc phải đối mặt những mức xử phạt của pháp luật, người lao động còn đánh mất quyền lợi chính đáng của mình.
Lương cơ sở chính thức tăng thêm 20,8% kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Bên cạnh niềm vui thì nhiều người cũng bày tỏ lo ngại việc tăng lương cơ sở sẽ khiến.
Mặt bằng giá cả tăng theo, ảnh hưởng tới đời sống người dân.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần có bài viết ngăn giá hàng hóa té nước theo lương.
Trước thêm lương tăng thì nhiều người tiêu dùng có tâm lý buồn, lo lẫn lộn.
Thực tế ghi nhận việc tăng giá thường xảy ra trước tăng lương, thậm chí là mức tăng còn hơn cả mức tăng lương.
Đó là tiền lệ xấu của thị trường.
Đưa ra các giải pháp bình ổn thị trường trong thời gian tới.
Trưởng phòng quản lý thẩm định giá, Cục Quản lý giá Bộ Tài chính Phạm Văn Bình cho biết.
Hoạt động quản lý giá được Bộ Tài chính đã chuẩn bị đầy đủ các kịch bản.
Để hạn chế tình trạng giá hàng hóa té nước theo mưa.
Khi lương cơ sở tăng từ ngày 1 tháng 7. Bên cạnh đó, Cục cũng đã tính toán rất kỹ.
Để cuối năm 2023, lạm phát không vượt quá 4,5% chỉ tiêu.